Liên quan đến ba trường hợp sự cố y khoa tại Bệnh viện Phụ nữ Đà Nẵng trong thời gian vừa qua.
Sở Y tế tp Đà Nẵng đã có thông báo kết luận của Hội đồng chuyên môn về nguyên nhân dẫn đến sự cố y khoa đáng tiếc.
Làm cho hai sản phụ tử vong, một người cấp cứu.
Thông báo kết luận của Hội đồng chuyên môn đánh giá sự cố y khoa tại Bệnh viện Phụ nữ thành phố Đà Nẵng cho biết.
Cả ba ca bệnh đều là sự cố y khoa nghiêm trọng liên quan đến thuốc gây tê bupivacaine.
Nguyên nhân dẫn đến tử vong của hai sản phụ nghĩ nhiều đến sốc phản vệ hoặc ngộ độc thuốc tê, không do phẫu thuật.
Riêng ca tử vong thứ hai, mặc dù giám đốc bệnh viện phụ nữ có giải thích lý do không chuyển bệnh nhân lên tuyến trên.
Nhưng hội đồng vẫn xác định bệnh viện chưa dự toán tốt ca bệnh.
Nên việc cấp cứu và theo dõi sau mổ tại bệnh viện quá lâu trước khi chuyển bệnh nhân lên tuyến trên.
Ca thứ ba, sản phụ Nguyễn Thị Huyền được chẩn đoán xác định ngộ độc thuốc tê bupivacaine.
Bệnh viện đã chuyển kịp thời lên bệnh viện Đà Nẵng. Tại đây, bệnh nhân đã được cứu sống kịp thời.